Nam. Ngày hôm nay, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Hải Bình nêu rõ.
Một lần nữa, Việt Nam khẳng định có đầy đủ căn cứ pháp lý và chứng cứ lịch sử.
Khẳng định chủ quyền không tranh cãi của mình đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Việc lãnh đạo Đài Loan bất chấp quan ngại của Việt Nam và của cộng đồng quốc tế.
Vẫn tiến hành chuyến đi đến đảo Ba Bình thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam.
Là xâm phạm nghiêm trọng chủ quyền của Việt Nam, đi ngược lại những phát biểu gần đây của phía Đài Loan.
Mong muốn đóng góp vào việc duy trì hòa bình, ổn định ở Biển Đông.
Chúng tôi kiên quyết phản đối và yêu cầu phía Đài Loan chấm dứt ngay việc vi phạm chủ quyền của Việt Nam.
Không tái diễn các hành động tương tự làm leo thang căng thẳng, phức tạp tình hình Biển Đông.
Vào sáng ngày hôm nay, một vụ tai nạn xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại Thanh Vân.
Ở quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ, làm một người tử vong tại chỗ, một người khác bị thương.
Theo thông tin ban đầu, thời điểm trên, chủ doanh nghiệp cùng công nhân chuẩn bị hạ thủy xà lan.
Với chiều ngang 7,2 m, dài 38 m, bất ngờ chiếc xà lan lún và sập xuống là một công nhân tên Lê Thanh Phong.
Ở tỉnh Hậu Giang đứng dưới chết tại chỗ, một công nhân tên An bị thương được đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Quân y 121. Ngay sau vụ tai nạn, cơ quan công an có mặt phong tỏa và khám nghiệm hiện trường.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bến Tre vừa tạm giữ hình sự đối với Vương Quốc Dân.
Trú tại thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi giết người.
Sáng nay trong lúc uống rượu, Vương Quốc Dân và Nguyễn Văn Thắng có xảy ra mâu thuẫn cự cãi dẫn đến xô xát.
Dân dùng dao đâm vào ngực trái của Thắng, sau đó bỏ chạy. Thắng được mọi người đưa đi cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong trên đường đến bệnh viện. Đến trưa cùng ngày.
Thấy không thể trốn thoát, Vương Quốc Dân đã đến cơ quan công an đầu thú.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an Hà Nam vừa bắt đối tượng.
Truy nã Lê Quý Huân ở huyện Thọ Xuân, Thanh Hóa về tội cố ý gây thương tích.
Ngày 18 tháng 2 năm 2008, tại khu vực trường cao đẳng nghề chế biến gỗ Trung ương thuộc.
Địa phận xã Thanh Tuyền, huyện Thanh Liêm, nay là phường Thanh Tuyền, thành phố Phủ Lý.
Huân cùng một đối tượng dùng côn, dao, đục gỗ tấn công làm bị thương anh Nguyễn Văn Hà.
Sau khi gây án, Huân bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh, đến ngày 26 tháng 1 năm 2016 thì bị bắt.
Hiện cơ quan công an đã tiến hành bàn giao đối tượng Huân cho công an thành phố Phủ Lý để xử lý theo pháp luật.
Hơn 200 kg pháo nổ và 80 bao thuốc lá hero nhập lậu từ Trung Quốc sang Việt Nam tiêu thụ.
Vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Cao Bằng bắt giữ.
Trước đó, lực lượng chức năng tỉnh Cao Bằng phát hiện đối tượng đang vận chuyển 6 bao tải dứa màu xanh.
Từ Trung Quốc vào Việt Nam. Các đối tượng phát hiện lực lượng chức năng thì vứt hàng bỏ chạy sang phía bên kia biên giới.
Qua kiểm tra thu giữ 6 bao tải dứa màu xanh có chứa hơn 200 kg pháo nổ và 80 bao thuốc lá Hero do Trung Quốc sản xuất.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tịch thu kiểm đếm số hàng trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Sơn La vừa phát hiện kho chứa hàng hóa của Dương Thị Minh Phương.
Trú tại thành phố Sơn La có nhiều hàng hóa không có hóa đơn chứng từ, giấy phép chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra tại kho hàng, lực lượng chức năng phát hiện 135 chai rượu vang nho.
Gói bim bim, 75 kg quẩy, 20 hộp kẹo các loại do nước ngoài sản xuất và không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ hàng không xuất trình được hóa đơn chứng từ, giấy phép chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Và không có công bố chất lượng sản phẩm của cơ quan chức năng.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản xử lý và tiêu hủy toàn bộ số hàng hóa trên theo quy định của pháp luật.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 120 giây lúc 20 giờ của chúng tôi ngày hôm nay.